Vào trưa ngày 13 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố 2, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe container và một xe ô tô 5 chỗ khiến chiếc xe 5 chỗ gần như là biến dạng.
Rất may, gia đình 4 người gồm hai vợ chồng và hai con nhỏ trên xe đã may mắn thoát nạn, chỉ bị xây sát nhẹ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua, xe ô tô 5 chỗ biển số 81A 36056 do người đàn ông chưa rõ tên tuổi điều khiển.
Trong xe chở vợ và hai con nhỏ lưu thông trên đường DT 741 hướng từ Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Khi đến khu phố 2 phường Tân Đồng, trong khi vượt xe container lưu thông cùng chiều phía trước.
Xe 5 chỗ bất ngờ va chạm với đầu xe container bị kéo lê lên phía trước nhiều mét và chỉ dừng lại khi lao lên giải phân cách giữa đường.
Gãy trụ điện đường, quay ngược đầu xe theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe 5 chỗ bị hư hỏng nặng phần đầu và bên hông.
Một trụ điện đường bị đâm gãy đổ, một phần giải phân cách và cây xanh bị hư hỏng.
Và rất may cả gia đình 4 người trên xe may mắn thoát nạn, chỉ bị xây sát nhẹ.